Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến vụ án Alibaba, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã nhận được đơn kháng cáo của 14 trong số 23 bị cáo.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thái Luyện, cựu chủ tịch Alibaba và Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, cùng kháng cáo kêu oan.
Bị cáo Luyện cho rằng bản thân không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và công ty Alibaba không gian dối khi cung cấp thông tin về các thửa đất để bán cho khách hàng.
Theo bị cáo Luyện, cho đến thời điểm xét xử vụ án, công ty Alibaba vẫn có đất để trả cho khách hàng.
Ngoài ra, đến trước thời điểm vụ án được khởi tố, không có bị hại nào bị Alibaba chiếm đoạt tiền.
Còn bị cáo Mai kháng cáo kêu oan ở cả hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Trước đó, hôm 29 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh nhận định bị cáo Nguyễn Thái Luyện có vai trò chủ mưu cầm đầu và chỉ đạo xuyên suốt toàn bộ hoạt động của Alibaba và 22 pháp nhân trực thuộc.
Theo hội đồng xét xử, Luyện và là người hiểu biết pháp luật hơn các bị cáo trong vụ án, có kinh nghiệm trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản nên buộc phải biết rõ các quy định của pháp luật về kinh doanh bất động sản.
Tuy nhiên, Nguyễn Thái Luyện đã giao bán 58 dự án ma cho hàng nghìn bị hại, chiếm đoạt hơn 2.400 tỷ đồng.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án bắt giữ 4 đối tượng có hành vi buôn bán số lượng lớn pháo nổ trái phép.
Bán vũ khí ma túy, thu giữ hơn 100 kg pháo nổ các loại, 27,5 gam ma túy tổng hợp, ba khẩu súng cùng với 117 viên đạn.
Ngày bảy tháng 1, Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Độ bị bắt giữ. Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng côn, 105 viên đạn, 44,12 kg pháo hoa nổ các loại.
Viên ma túy tổng hợp, 19 gói ma túy ketamin, khối lượng 27,45 gram.
Mở rộng điều tra, ngày 14 và 15 tháng 1, khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây gồm Phạm Xuân Thiện và Giang Quốc Cường.
Công an huyện Lộc Hà thu giữ 55,93 kg pháo nổ các loại, hai khẩu súng, 12 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Làm giả giấy tờ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Thắm sinh năm 1991 vừa bị công an tỉnh Quảng Trị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào tháng 6 năm 2022, Nguyễn Thị Thắm đã đặt làm 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả.
Sau đó dùng ba trong số giấy tờ đã làm giả trên để lừa đảo một số bị hại, chiếm đoạt số tiền trên 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ lô hàng hơn 50.000 thiết bị.
Vép thuốc lá điện tử trị giá trên 5 tỷ đồng.
Hai đối tượng Lê Thu Trang và Trần Trọng Sơn vừa bị phát hiện đang có hành vi mua bán thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc.
Tăng vật thu giữ khoảng 3 thiết bị vép thuốc lá điện tử.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm kho cất dấu hàng hóa tại xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 50.000 thiết bị vape thuốc lá điện tử các loại trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Nam, sinh năm 1999, trú tại tỉnh Quảng Nam, về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện trên xe ô tô tải 43C 71159 đang vận chuyển 12 dàn pháo hoa nổ.
Nhãn mắc nước ngoài có tổng khối lượng hơn 21 kg.
Qua làm việc, Nguyễn Đức Nam, chủ số pháo trên cho biết.
Mua số pháo nổ trên từ một người chưa rõ lai lịch tại thị xã Đông Hà, tỉnh Quảng Trị với số tiền là 14 triệu đồng.